Xác định cần phải tạo chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, trách nhiệm và quyết tâm chính trị của toàn Đảng đối với công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng, xây dựng và hoàn thiện quy định quy chế quy trình nhằm siết chặt kỷ luật kỷ cương, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng.
Để tạo chuyển biến mạnh mẽ thì trước hết công tác kiểm tra, giám sát cần tập trung vào những người đứng đầu, cán bộ chủ chốt ở những lĩnh vực địa bàn dễ xảy ra tiêu cực, nơi người dân có nhiều bức xúc, dư luận xã hội quan tâm.
Thí dụ như trong quản lý đất đai, trong quản lý tài chính, ngân sách nhà nước, đặc biệt là trong công tác cán bộ, thì đấy là những vấn đề bức xúc. Trước đây chúng ta đã làm rất tốt và từ cái bài học đấy chúng ta có thể tiếp tục đẩy mạnh nó hơn trong nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Trọng tâm vào những cái lĩnh vực dễ nhạy cảm, dễ phát sinh, nhất là trong quản lý quy hoạch, quản lý tài nguyên môi trường, những lĩnh vực về xây dựng cơ bản và công tác quản lý tài chính.
Còn trọng điểm thì sẽ tập trung kiểm tra đối với những tổ chức cơ sở Đảng mà người đứng đầu chưa thật sự quan tâm đến cái nội dung này.
Bên cạnh đó, cần phải có sự kết hợp chặt chẽ và nâng cao hiệu quả công tác kiểm tra giám sát của Đảng với thanh tra kiểm toán nhà nước và điều tra truy tố xét xử của các cơ quan bảo vệ pháp luật để thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị rất quan trọng là loại bỏ những phần tử thoái hóa biến chất để nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ các cấp, phục vụ đắc lực cho công cuộc đổi mới.
Nếu công tác kiểm tra, công tác giám sát của Đảng mà xa rời cái nhiệm vụ chính trị, xa rời cái mục tiêu của cái công cuộc đổi mới.
Thì anh cũng không thể nào anh phát hiện được cái người cán bộ tốt tài hay là.
Kiểm tra giám sát có trọng tâm trọng điểm và phối hợp thường xuyên chặt chẽ giữa các cơ quan chức năng với nhau.
Sẽ giúp cho công tác kiểm tra giám sát của Đảng đạt được hiệu quả cao hơn.
Nhất là trong việc phòng ngừa, ngăn chặn từ sớm những biểu hiện vi phạm trong đội ngũ cán bộ đảng viên.
Không để việc xảy ra rồi mới tập trung xử lý, vừa mất lòng tin, vừa mất cán bộ.